Vào chiều ngày hôm qua tại khu vực lòng hồ Thủy điện Hòa Bình thuộc địa phận bảng Bắc Ban, xã Bắc Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Phù Yên đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Mùa A Nủ trú tại xã Tân Hợp, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ tăng vật gồm 3 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác có liên quan.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã lợi dụng địa hình sông nước, ném tang vật và nhảy xuống dòng sông hòng tẩu thoát.
Hai cán bộ công an huyện đã lao theo đối tượng. Sau khi bơi đuổi theo khoảng hơn 50 mét và vật lộn giữa dòng sông, lực lượng công an đã khống chế được đối tượng, thu giữ.